Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Long An hiện đang triển khai nhiều giải pháp để xử lý chất thải sinh hoạt và sản xuất tại địa phương.
Nhằm giảm thiểu tình trạng phát thải chất thải rắn ra môi trường.
Cụ thể, tham mưu Ủy ban nhân dân tỉnh ban hành kế hoạch về quản lý thu gom, vận chuyển, xử lý chất thải rắn trên địa bàn tỉnh từ năm 2019 đến năm 2025.
Trong đó xây dựng một nhà máy xử lý rác thải bằng công nghệ đốt 250 tấn một ngày tại huyện Đức Huệ và Cần Đước hoặc Cần Giuộc.
Xây dựng nhà máy xử lý rác 100 tấn một ngày tại huyện Vĩnh Hưng và nâng công suất, thay đổi công nghệ đốt của nhà máy xử lý rác Tâm Sinh Nghĩa.
Đối với chất thải rắn công nghiệp, trong quá trình hoạt động sản xuất, chất thải rắn công nghiệp phát sinh được mỗi doanh nghiệp tự phân loại và quản lý theo nghị định của chính phủ.